Gần như không ra đường, hạn chế ra nơi công cộng, phải thay đổi nhiều thói quen sinh hoạt hàng ngày.
Đó là trạng thái giãn cách xã hội mà người dân Đà Nẵng đang thực hiện do dịch bệnh COVID-19.
Thế nhưng theo ghi nhận của phóng viên, ai cũng chấp hành tốt các quy định chống dịch.
Và tin tưởng vào quyết tâm của các cấp các ngành trong cuộc chiến chống lại dịch bệnh COVID-19.
Những ngày thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Những tuyến phố Đà Nẵng chỉ có vài phương tiện qua lại, hàng quán hầu như đều đóng cửa.
Còn các khu dân cư cũng trở nên tĩnh lặng hơn bởi người dân chỉ ra ngoài đường khi thật sự cần thiết.
Tại các chợ dân sinh trên địa bàn, từ lối vào chợ đến các cửa hàng tạp phẩm.
Quầy bán rau củ đều được giăng dây như những hàng rào bảo vệ nhằm hạn chế người ra vào.
Người bán cũng như người mua chỉ tiếp xúc khẩn trương và giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét.
Cùng với đó, lực lượng dân phòng địa phương luôn có mặt túc trực.
Tại các chốt thuộc tổ cộng đồng phòng chống covid mười chín.
Chúng tôi cũng ở đây cũng buôn bán mà chấp hành theo quy định của thành phố và ủy ban phường.
Và các chợ là cũng đưa ra nêu là cũng nghiêm cấm, cũng chấp hành theo.
Thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì trong thời gian qua thì Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 của phường.
Cũng đã triển khai đồng bộ một số cái giải pháp rất là quyết liệt.
Vẫn những hình ảnh quen thuộc của người lao công vệ sinh.
Đường phố và công nhân chăm sóc cây xanh bảo vệ môi trường làm việc chăm chỉ.
Nhưng họ có cùng chung một điểm là luôn đeo khẩu trang suốt trong quá trình làm việc.
Và thao tác khẩn trương hơn để nhanh chóng trở về nhà với những người thân.
Để thực hiện giãn cách xã hội, bảo vệ sức khỏe cho bản thân, gia đình và cộng đồng ngay giữa tâm dịch Đà Nẵng.